Nằm ngay trên đường Âu Cơ, chỉ cách trung tâm thành phố khoảng 5 km, Quảng Bá là một trong những chợ hoa lớn nhất Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với không khí ở chợ hoa đêm Tây Hồ, Quảng Bá.
Nửa đêm, chợ hoa Tây Hồ Hà Nội vẫn không ngớt người mua, người bán.
Nhiều gia đình đưa cả người già, trẻ em lên để ngắm hoa, mua sắm.
Thông thường, chợ chỉ họp vào khoảng nửa đêm đến 3-4 giờ sáng, nhưng những ngày cận Tết sẽ họp từ sáng đến tối.
Các loại hoa cây cảnh từ mọi miền đất nước và cả những loài hoa nhập ngoại với mức giá cao cũng được nhập về để phục vụ khách hàng trong những ngày lễ Tết.
Những ngày này, hoa đào và nhiều loại hoa cây cảnh được bán khắp các chợ trong nội thành Hà Nội.
Nhưng nhiều người dân vẫn thích ra tận chợ hoa trung tâm Tây Hồ.
các loại hoa cây cảnh được bán khắp các chợ trong nội thành hà nội
Nắng nóng nhiều nên đào nở sớm, giá năm nay cao hơn nhiều so với các năm trước. Mỗi cành đào nhỏ cũng có giá trên 100.000 đồng. Tôi đi 3 vòng, thế là mua được cành này là 300.000. Đấy, lần đầu thì chú ấy nói là 450, tôi trả 250. Thế đến lần thứ hai thì quay đi quay lại thì cuối
Xu hướng chơi hoa ngày Tết đã thay đổi.
Nhiều người quay trở lại với các loại hoa truyền thống như lay ơn, thược dược, violet.
Tiểu thương tại chợ cho biết, lượng hoa này năm nay bán gấp 5 lần các năm trước, giá tăng khoảng.
30%. Năm nay thì mọi người vẫn thích về trồng các cái loại hoa là hoa thược dược này, violet này, đơn này, ly này. Đấy.
Một lọ hoa chúng tôi cắm rất là sinh động và bán rất là dễ bán.
Hoa tươi phong.
Và mức giá hợp lý nên chợ hoa Tây Hồ không chỉ thu hút khách là người dân trong thành phố.
Mà còn từ các tỉnh lân cận như Hải Phòng, Quảng Ninh, Hải Dương về đây thưởng lãm và mua hoa.
Tôi lên trung tâm này để mua hoa vì hoa ở đây là tươi nhất và giá cả thì hợp lý nhất.
Mình mua hoa này để gửi vào Sài Gòn và cắm của gia đình.
Dạo chợ Quảng Bá những ngày này có thể thấy sắc xuân tràn ngập phố phường Hà Nội.
Mỗi khi Tết đến xuân về, nơi đây đã trở thành một địa chỉ du lịch.
Để người dân và du khách đến thưởng lãm, mua hoa và trải nghiệm không khí xuân Hà Nội.